Hàng nghìn chiếc xe tải ben chở đá ngày đêm di chuyển trên quốc lộ 51.
Cũng như nhiều tuyến đường khác ở Đồng Nai gây ra ô nhiễm môi trường nghiêm trọng.
Và những vụ tai nạn giao thông chết người.
Vấn đề này đã trở thành nỗi ám ảnh của người tham gia giao thông và người dân sống tại đây.
Sống ở mặt tiền quốc lộ 51 đoạn thuộc địa phận phường Phước Tân, thành phố Biên Hòa.
Nhưng ít khi gia đình ông Đào Khắc Trụ dám mở cửa nhà vì bụi từ các xe chở đá.
Ông Trụ cho biết, khu vực ngã ba giao giữa quốc lộ 51 với đường chuyên dụng.
Và khu vực các mỏ đá Tân Cang có hàng nghìn xe tải ben chở đá ra vào mỗi ngày.
Kéo theo đó là tình trạng ô nhiễm môi trường từ bụi đá và mất an toàn giao thông do các xe tải ben gây ra.
Theo ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân, tại khu vực này, các xe tải ben chở đá lưu thông dày đặc.
Trong khi đó, nhiều xe bất chấp tín hiệu đèn giao thông, vượt cả đèn đỏ.
Điều này khiến tình trạng mất an toàn và ùn tắc giao thông thường xuyên xảy ra.
Thứ hai nó mới kiểm soát cái đèn giao thông lại, những cái xe ben nó đứng đâu phải phạt nó chứ tại sao nó để đèn đỏ kia cấm quẹo, cấm quẹo kia, nguy hiểm cho người đi bên nơi kia không?
Đứng đây mình dòm thấy xe Honda ghê kìa.
Trước thực trạng trên, các lực lượng chức năng tỉnh Đồng Nai đã tăng cường các biện pháp tuần tra xử lý.
Thống kê của Thanh tra Giao thông tỉnh Đồng Nai và công tác phối hợp liên ngành từ đầu năm đến nay.
Đã phạt hơn 1.200 phương tiện vi phạm với tổng số tiền hơn 3,2 tỷ đồng.
Triển khai lực lượng của thanh tra phối hợp cho nó chặt chẽ với lực lượng cảnh sát giao thông của địa phương.
Xử lý dứt điểm những hung thần, xử lý nghiêm, không bất cứ né tránh trường hợp.
Không tiếp tay trường hợp nào để xảy ra trên địa bàn.
Để chấn chỉnh tình trạng những đoàn xe tải lưu thông mất an toàn giao thông và gây ô nhiễm môi trường.
Cần sự phối hợp đồng bộ của các ngành liên quan.
Ngoài ra, nhiều ý kiến cho rằng cơ quan chức năng cũng cần làm rõ có hay không sự bảo kê.
Làm ngơ đối với những đoàn xe tải ben vi phạm an toàn giao thông của những người có trách nhiệm.
Trong đó điển hình phải kể đến mới đây nhất vào tối ngày 14 tháng 4.
Công an tỉnh Đồng Nai bắt giữ đoàn xe 27 chiếc xe tải của hai doanh nghiệp vận tải đã tồn tại nhiều năm qua.
Gây bức xúc trong dư luận ở Đồng Nai.